Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 đang ở giai đoạn cao điểm, trong khi cả nước đang vận dụng mọi nguồn lực cùng chung tay cố gắng đẩy lùi dịch bệnh.
Thì vẫn còn có những cá nhân cố tình khai báo y tế gian dối, trốn cách ly, làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Hành vi này đã gây phẫn nộ trong dư luận xã hội bởi hậu quả để lại vô cùng nghiêm trọng.
Không chỉ là vô ý thức, vô trách nhiệm mà điều đó còn thể hiện phẩm chất đạo đức thấp, cần phải mạnh mẽ lên án.
Sai lầm của một cá nhân có thể khiến cho rất nhiều người nhiễm bệnh, cố tình đánh đổ bao công sức của chính phủ và nhân dân trong việc cố gắng dập dịch.
Bệnh nhân thứ 178 dương tính với virus SARS-CoV-2 là một nhân viên công ty chuyên cung cấp dịch vụ cho Bệnh viện Bạch Mai.
Đã cố tình khai báo y tế gian dối khi đi về quê ở Thái Nguyên, khiến cho nhiều người phải cách ly.
Nguy cơ lây bệnh ra cộng đồng là rất cao.
Trước đó, bệnh nhân thứ 34 ở Bình Thuận cũng từng khiến dư luận bức xúc khi người này cố tình vòng vo không khai báo y tế trung thực.
Bệnh nhân thứ 100 thì đi lễ 5 lần trong khi được yêu cầu thực hiện cách ly tại nhà. Sự việc bẻ khóa khi đang cách ly ở Đà Nẵng.
Người đàn ông trốn khỏi khu cách ly ở Tây Ninh, liên tiếp những hành vi gây phẫn nộ, để lại hậu quả nghiêm trọng và cần lên án mạnh mẽ.
Những người mà có nhiễm hoặc là nguy cơ nhiễm cái bệnh Covid 19.
Nếu mà cố tình trốn cách ly thì nó gây ra một cái hậu quả rất là nghiêm trọng.
Tại vì báo cáo chị là cái Covid này thì nó là cái lây truyền và lây nhiễm theo cấp số nhân, cho nên là rất khó kiểm soát.
Vì nếu như mà chúng ta khi chưa đảm bảo được cái thời gian cách ly.
Mà chúng ta rời khỏi các cái vị trí cách ly, kể cả tại nhà tập trung hoặc các cơ sở y tế.
Mà chưa có ý kiến của ngành y tế hoặc là các.
Các bác sĩ. Thì như vậy thì vô tình là chúng ta có thể có khả năng dẫn đến là mầm bệnh có thể lây lan trong cộng đồng.
Khi mà chúng ta tiếp xúc với người khác mà không theo khuyến cáo của cán bộ y tế.
Dịch bệnh COVID-19 đang ở giai đoạn cao điểm, số ca mắc vẫn không ngừng gia tăng.
Bao nhiêu công sức, sự cố gắng của toàn thể các ngành các cấp cùng nhân dân cả nước.
Không thể vì những hành vi vô ý thức.
Kém đạo đức đó mà bị ảnh hưởng, cần có những chế tài trừng trị thật nghiêm minh.
Nhiều nước trên thế giới có hình thức xử phạt rất nghiêm đối với người cố tình khai báo y tế không trung thực.
Hoặc vi phạm quy định về cách ly liên quan tới dịch bệnh covid mười chín.
Việt Nam cũng sẽ có hình phạt thích đáng cho những hành động này khi Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu xử lý.
Việc bệnh nhân nhiễm dịch số 178 cố tình khai báo y tế gian dối, làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Phần lớn người dân đều.
Đồng tình với quyết định cứng rắn của chính quyền, vì nếu tiếp tục chỉ dừng ở mức răn đe.
Không xử phạt thì hậu quả sẽ còn nghiêm trọng hơn, bởi tin chắc rằng sự việc này sẽ tiếp tục tái diễn.
Tại Hàn Quốc, những bệnh nhân cố tình vi phạm lệnh cách ly sẽ phải đối mặt với án tù lên đến một năm.
Hoặc khoản tiền phạt lên tới 10 triệu won, tương đương 8.200 đô la.
Chính quyền Singapore cũng có biện pháp cứng rắn đối với hành vi khai báo y tế gian dối.
Che đậy hoặc nói dối về lịch sử từng đi đến vùng dịch COVID-19 sẽ bị kết án 6 tháng tù.
Hoặc phạt tiền lên tới 10.000 đô la, hoặc cả hai hình phạt tùy mức độ.
Tại Cộng hòa Séc, hành vi này có thể bị phạt tới hơn 3 tỷ đồng.
Phần lớn các nước trên thế giới đều có biện pháp mạnh tay đối với hành vi trốn tránh cách ly.
Hoặc khai báo y tế không trung thực, làm lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Tại Việt Nam, không ít các trường hợp như thế diễn ra trong lúc dịch bệnh hoành hành.
Tuy nhiên trước đó chúng ta chỉ dừng ở mức răn đe, chưa thật sự áp dụng hình phạt cứng rắn.
Mới đây nhất, 3,5 triệu đồng là số tiền phạt dành cho người đàn ông trốn cách ly tại Tây Ninh.
Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm bệnh nhân số 178.
Đã đến lúc không thể bỏ qua cho sự vô ý thức, kém đạo đức như thế này.
Chống cách ly thì nên, tôi nghĩ là nên xử lý mạnh tay để mà có những cái mà một chút gì răn đe cho mọi người biết là.
Là cái hành động của họ nó cực kỳ nguy hiểm mà cho tới cho mọi người.
Theo quy định của pháp luật hình sự, người nào lây lan dịch bệnh nguy hiểm cho người khác.
Thì sẽ có hai mức phạt.
Thứ nhất là sẽ có mức phạt tiền từ 50 đến tối đa là 200 triệu đồng.
Trong trường hợp nguy hiểm hơn thì người ta sẽ phải chịu mức phạt tù có thời hạn.
Và mức phạt tù lên đến tối đa là 12 năm.
Cần áp dụng chế tài xử phạt thật nghiêm minh để chấm dứt tình trạng trốn cách ly.
khai báo y tế gian dối thì việc ngăn chặn dịch bệnh mới tiến triển.
Đừng để những con sâu làm dầu nồi canh.
Bao công sức chống dịch bị những con người vô ý thức, vô trách nhiệm làm ảnh hưởng.